Toàn về vệ sinh thực phẩm cho người dân thủ đô. Trong phần tin quốc tế, động đất tại Indonesia, số người thiệt mạng tăng lên gần 100 người. Phe đối lập ở Syria kêu gọi ngừng bắn 5 ngày. Tiếp tục những thông tin có liên quan đến trận động đất mạnh 6,4 độ Richter ở đảo Sumatra ở Indonesia.
Tính đến 16 giờ chiều nay theo giờ địa phương, số người thiệt mạng trong trận động đất này đã lên tới gần 100 người.
Cơ quan thảm họa Indonesia cho biết số người thiệt mạng do động đất mạnh tại nước này đã tăng lên 93 người.
Trong khi số người bị thương là 613 người.
Đội tìm kiếm cứu nạn đã sử dụng máy xúc để dọn dẹp đống đổ nát, giải cứu hàng chục người vẫn bị mắc kẹt.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã chỉ đạo Tổng tham mưu trưởng trực tiếp tới khu vực thảm họa để điều phối công tác cứu hộ.
Theo cơ quan Trung tâm Địa chấn học châu Âu Địa Trung Hải cho biết, tâm chấn động đất sâu 17 km, hiện chưa có cảnh báo sóng thần.
Song giới chức tỉnh Aceh trên đảo Sumatra đã ban bố tình trạng khẩn cấp.
Hiện có khoảng 1.050 binh sĩ quân đội, 900 cảnh sát cùng nhân viên của cơ quan giám sát thảm họa địa phương.
Cũng như nhiều tình nguyện viên đang tham gia chiến dịch tìm kiếm và cứu hộ.
Ngày hôm nay, Quốc hội Hàn Quốc tiếp tục phiên điều trần thứ hai có liên quan đến vụ bê bối chính trị của Tổng thống Park Geun-hye.
Và người bạn thân lâu năm của bà.
Tại buổi điều trần này, Quốc hội nước này đã tập trung chất vấn cựu chánh văn phòng Tổng thống Hàn Quốc.
Cùng một số cộng sự của bà Choi Soon-sil.
Tuy nhiên, bà Choi lại vắng mặt với lý do sức khỏe.
Phát biểu tại phiên điều trần vào sáng nay, cựu chánh văn phòng Tổng thống Hàn Quốc, ông Kim Chi Chun.
Đã bày tỏ lấy làm tiếc vì đã không làm tốt nhiệm vụ hỗ trợ Tổng thống Park Geun-hye.
Gây ra vụ bê bối làm rúng động chính trường Hàn Quốc.
Ông Kim Ki Chul bị cáo buộc không chú ý tới việc bà Choi Soon-sil can thiệp vào các vấn đề trong nước.
Tôi cảm thấy thực sự hổ thẹn và lấy làm tiếc vì đã không làm tốt việc hỗ trợ Tổng thống và gây ra tình hình hiện tại.
Cũng tại buổi điều trần, đạo diễn Cha Eun Tak, người bị cáo buộc lợi dụng mối quan hệ với bà Choi Soon-sil để trục lợi.
Đã thừa nhận bản thân cùng với bà Choi đã cản trở việc.
Bổ nhiệm một bộ trưởng văn hóa và một ủy ban cố vấn truyền thông để mở rộng tầm ảnh hưởng.
Và sắp đặt các cuộc hẹn giữa các cộng sự của mình với các cơ quan chính phủ.
Tuy nhiên, dù là nhân vật trung tâm trong vụ bê bối chính trị, bà Choi đã không tham dự phiên điều trần lần này với lý do sức khỏe.
Trước đó, tại phiên điều trần lần thứ nhất, Quốc hội Hàn Quốc đã chất vấn lãnh đạo của 8 tập đoàn lớn hàng đầu của nước này.
Như Samsung, Hyundai Motor, Lotte và SK về những khoản đóng góp hàng chục triệu đô la Mỹ cho hai quỹ phi lợi nhuận mà bà Choi lập ra.
Có liên quan đến cuộc nội chiến dai dẳng ở Syri.
Phái đối lập tại quốc gia Trung Đông này ở miền đông thành phố Aleppo hôm nay đã kêu gọi ngừng bắn 5 ngày.
Để hỗ trợ y tế, sơ tán dân thường và đàm phán về tương lai của thành phố này.
Một quan chức của phe đối lập tại Syri cho biết kế hoạch ngừng bắn.
đã được gửi cho quốc gia trung đông
Gửi tới các cơ quan liên quan của quốc tế nhưng chưa có hồi đáp.
Đồng thời đề xuất yêu cầu các bên liên quan bàn về tương lai thành phố.
Và sơ tán khoảng 500 ca cấp cứu khỏi miền đông Aleppo dưới sự giám sát của Liên Hợp Quốc.
Đề xuất cũng nêu rõ, phe đối lập tại Aleppo sẽ ủng hộ bất cứ sáng kiến do khu vực hoặc quốc tế đưa ra.
Để giảm nhẹ thương vong của dân thường, sẵn sàng bảo đảm an toàn cho các tổ chức nhân đạo và Liên Hợp Quốc.
Đến nay, quân chính phủ Syri và các lực lượng đồng minh bắt đầu tiến vào thành cổ ở khu vực quanh Aleppo.
Tuy nhiên, một quan chức tại Thổ Nhĩ Kỳ cùng với một nhóm phiến quân xác nhận.
Chính phủ Syri đã chiếm được thành cổ, nhưng không phải toàn bộ ở khu vực này.